Ngày 31 tháng 3, Công an quận 12 phối hợp phòng cảnh sát hình sự Công an tp Hcm.
Lấy lời khai Lê Văn Vàng, sinh năm 1989, ngụ tại quận 12, để điều tra về hành vi giết người.
Tại cơ quan điều tra, Vàng khai nhận do lêu lỏng, không lo làm ăn hay tụ tập bạn bè vui chơi.
Nên thường xuyên bị mẹ la mắng và không kiềm chế được nên đã sát hại mẹ mình.
Hiện công an quận 12 đang hoàn tất hồ sơ, thủ tục, bàn giao đối tượng vàng.
Cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm xử lý theo thẩm quyền.
Vào sáng 30 tháng 3, khoảng 9 giờ 20 phút, công an phường Tân Thế Hiệp, quận 12.
Nhận tin báo một phụ nữ về việc căn nhà tại tổ 4A hẻm TTH 29 phường Tân Thới Hiệp, quận 12.
Xảy ra vụ án giết người. Người trình báo là con của nạn nhân.
Là em gái của nghi can gây ra cái chết của mẹ mình.
Khi lực lượng chức năng tới, đối tượng Vàng vẫn rất manh động, dùng dao chống trả.
Buộc công an phải nổ súng chỉ thiên yêu cầu đối tượng buông dao.
Tuy nhiên đối tượng không chấp hành, buộc công an phải nổ súng bắn vào chân để khống chế.
Sau đó đối tượng Vàng bị bắt giữ đưa về trụ sở.
Bước đầu kiểm tra, đối tượng âm tính với chất ma túy.
Công an xác định do mâu thuẫn nên đối tượng dùng dao sát hại mẹ.
Rồi vứt các phần thi thể xung quanh nhà.